Tại Thái Nguyên, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên, đồng thời gặp gỡ chúc mừng ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy, gặp gỡ và tuyên dương những thành tích của Công an tỉnh trong phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh thời gian qua.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình xã hội hiện tại, Công an tỉnh đã có nhiều nỗ lực trong công tác tuyên truyền, ổn định trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Phó Chủ tịch nước cũng đã đến thăm Đại học Thái Nguyên, là đại học vùng, đại học thực hiện nhiệm vụ chiến lược quốc gia, nhiệm vụ phát triển vùng của đất nước.
Đồng chí cũng biểu dương Đại học Thái Nguyên trong công tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, công tác nghiên cứu và chuyển giao tiến bộ khoa học công nghệ, tư vấn chính sách cho Ban Kinh tế Trung ương và Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đặc biệt, Phó Chủ tịch nước đã chỉ đạo công tác phòng chống những ảnh hưởng xấu từ những thế lực thù địch trong bối cảnh phức tạp hiện nay, nhất là các tác động tới giới trí thức, tới thế hệ trẻ và đồng bào dân tộc thiểu số.
Cũng trong buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước cũng đã đến thăm và tặng quà cho bà Trần Thị Phương, vợ liệt sĩ Ngô Văn Thỉnh, bà Thái Thị Vĩnh, vợ liệt sĩ Nguyễn Thế Cường, đại đội phó đại đội thanh niên xung phong 915 Bắc Thái, đến thăm và chúc mừng trại giam Phú Sơn 4, Bộ Công an, thăm khu di tích lịch sử quốc gia thanh niên xung phong đại đội 915, thăm trường giáo dục và hỗ trợ trẻ em thiệt thòi tỉnh Thái Nguyên.